Tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với bốn bị can để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất, quy định tại Điều 230 Bộ Luật Hình sự.
Các bị can gồm Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Biên Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa, Trương Thành Giàu, phụ trách phòng 1.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Nguyễn Mộng Hiền, tổ trưởng tổ quản lý.
Khai thác quỹ đất thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa. Hồ Bá Minh.
Nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Các bị can này có liên quan đến vụ việc vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại dự án.
Khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh.
Nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.